Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Các thành viên chính phủ đã nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng năm hai nghìn.
Thảo luận và bàn giải pháp phát triển kinh tế xã hội trong những tháng cuối năm.
7 tháng năm 2017, tình hình kinh tế nước ta tiếp tục khởi sắc, các chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Nhằm đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế, duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Giá cả có xu hướng ổn định, thu chi ngân sách cơ bản đáp ứng được tiến độ dự toán đề ra.
Bảo đảm an sinh xã hội phát huy hiệu quả tích cực.
Tình hình giải ngân vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước trong tháng 7 đã được đẩy lên.
Tuy nhiên, tính chung 7 tháng qua, tốc độ giải ngân vẫn thấp so với yêu cầu.
Ước tính giải ngân vốn đầu tư phát triển nguồn ngân sách nhà nước tính đến hết tháng 7 đạt khoảng 38.
Kế hoạch vốn được Thủ tướng Chính phủ giao, tương đương 33,4% dự toán được Quốc hội thông qua.
Hiện có 10 trên 44 bộ ngành và 16 trên 63 địa phương có tỷ lệ giải ngân cao trên 50.
Một số bộ ngành vẫn có tỷ lệ giải ngân thấp dưới 20%, trong đó có hai đơn vị chưa giải ngân theo kế hoạch.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI 7 tháng năm 2017 tăng mạnh.
Tạo tín hiệu tích cực hấp dẫn các nhà đầu tư trong và ngoài nước, cũng như hỗ trợ cho tăng trưởng kinh tế.
Sản xuất công nghiệp tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Trong các tháng cuối năm, các bộ ngành trung ương và địa phương cần tập trung nghiên cứu.
Quán triệt sâu sắc và xây dựng chương trình kế hoạch hành động cụ thể của ngành, lĩnh vực liên quan.
Phát huy hiệu quả các quan điểm, định hướng chỉ đạo của các nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 trong thực tiễn.
Ra soát, nghiên cứu để sửa đổi, bổ sung các quy định của pháp luật liên quan đến đất đai, nhà ở, đầu tư, xây dựng.
Kinh doanh thuộc thẩm quyền của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ.
Chủ động nắm bắt thông tin, vấn đề phát sinh, ảnh hưởng đến sản xuất của Việt Nam.
Tiếp tục tiến hành ra soát quy hoạch, chiến lược, khuyến khích thu hút đầu tư.
Đồng thời tăng cường kiểm soát dịch bệnh, vệ sinh an toàn thực phẩm.